Bất chấp Covid-19, sản xuất công nghiệp tháng 11 tiếp tục khởi sắc.
Đặc biệt là ngành chế biến chế tạo với mức tăng cao là 11,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính chung 11 tháng năm 2020, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp ước tính tăng 3,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành chế biến chế tạo tăng 4,7, ngành sản xuất và phân phối điện tăng 3,2.
Ngành cung cấp nước, hoạt động quản lý và xử lý rác thải, nước thải tăng 4%.
Riêng ngành khai khoáng giảm 7,1.
Về tình hình lao động đang làm việc trong các doanh nghiệp công nghiệp.
Tại thời điểm ngày 1 tháng 11 năm 2020, tăng 1,1% so với cùng thời điểm tháng trước.
Và giảm 2,4 so với cùng thời điểm năm trước.